Thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, thanh thiếu niên thương vong do tai nạn giao thông những năm gần đây có dấu hiệu gia tăng. Trong đó, lứa tuổi 15 đến 18 chiếm tỷ lệ tử vong và chấn thương nhiều nhất.
Điều này cho thấy sự báo động về tình hình tai nạn giao thông liên quan đến thanh thiếu niên.
Và clip sau đây là điều mỗi bậc phụ huynh cần phải lưu ý hơn nữa về con em mình.